Vào khoảng 13 giờ trưa nay ngày 25 tháng 7, mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã xảy ra trên địa bàn xã Đức Dũng, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, làm nhiều nhà dân bị hư hỏng, cột điện và cây cối đổ ngã.
Lốc xoáy quét gây thiệt hại chủ yếu tại thôn Thượng Tiến, xã Đức Dũng. Hơn 30 hộ dân bị thiệt hại về nhà cửa, mái tôn trường mầm non và trường tiểu học bị hất tung. Lốc xoáy còn khiến một người bị thương.
Chiều cùng ngày, lãnh đạo địa phương đã huy động lực lượng tập trung hỗ trợ 30 hộ dân khắc phục lại nhà cửa do lốc xoáy gây ra.